Hiện nay tỉnh Bắc Giang đang phối hợp chặt chẽ với các tỉnh, thành phố để đưa công nhân làm việc tại địa phương này có nhu cầu nguyện vọng được trở về địa phương.
Trong số đó thì có không ít trường hợp, đặc biệt là những phụ nữ mang thai, gia đình có trẻ em nhỏ.
Những trường hợp này đã được tỉnh Bắc Giang cùng với các địa phương ưu ái sắp xếp di chuyển về trước để đảm bảo sức khỏe.
Có mặt sớm nhất tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã Tăng Tiến, chị Trần Thị Mến là một trong 25 công nhân được tỉnh Vĩnh Phúc đón về địa phương trong đợt đầu tiên.